Các đại biểu Quốc hội đặc biệt quan tâm đến vấn đề vi phạm trật tự xây dựng, tình trạng quy hoạch treo, xây dựng không phép, sai phép gây lãng phí nguồn lực xã hội, bức xúc trong dư luận.
Trên địa bàn cả nước vẫn còn diễn biến phức tạp.
Nhiều nơi chất lượng quy hoạch không đảm bảo, đặc biệt là tình trạng quy hoạch nhiều năm không thực hiện.
Hay còn gọi là quy hoạch treo và không ít nơi treo bền vững, gây lãng phí các nguồn lực của xã hội.
Cản trở sự phát triển chung của đất nước, gây bức xúc trong dư luận và người dân.
Nhất là những người dân nằm trong khu vực gọi là quy hoạch treo, sống trong chờ đợi mỏi mòn.
Xin Bộ trưởng cho biết trách nhiệm, giải pháp của Bộ Xây dựng và cá nhân Bộ trưởng để giải quyết căn cơ vấn đề này.
Trước hết thì phải nói là cái trách nhiệm của các cơ quan lập.
Thẩm định phê duyệt quy hoạch, rồi quản lý quy hoạch và thực hiện công tác rà soát đánh giá quy hoạch như tôi báo cáo lúc nãy.
Trách nhiệm thứ hai là trách nhiệm Bộ Xây dựng là cũng là chưa cái kiểm tra đôn đốc, thanh tra để xử lý kịp thời.
Trong thời gian tới thì Bộ Xây dựng sẽ tập trung hoàn thiện quy định pháp luật.
Bổ sung các quy định để tăng cường sự tham gia của cộng đồng dân cư.
Rồi nhà đầu tư trong quá trình lấy ý kiến đồ án quy hoạch.
Cũng như là thẩm định các dự án đầu tư, tăng cường thẩm tra năng lực chủ đầu tư về vốn.
Cũng như khả năng huy động vốn, rồi là nâng lên năng lực quản lý cũng như năng lực của các tổ chức tư vấn lập quy hoạch.
Qua tiếp xúc cử tri, cử tri phản ánh là có tình trạng người dân sửa chữa nhà cửa tận trong ngõ sâu nhưng mà thanh tra xây dựng vẫn nắm được.
Trong khi thì nhiều công trình lớn, thậm chí là các cao ốc ngay mặt đường vi phạm trật tự xây dựng nhưng mà các cơ quan chức năng cũng không phát hiện ra.
Cử tri băn khoăn là liệu có tình trạng tham nhũng tiêu cực trong vấn đề này hay không?
Từ tình trạng vừa qua thì ngoài trách nhiệm của địa phương thì từ trách nhiệm quản lý của Bộ Xây dựng.
Đề nghị Bộ trưởng cho biết là những giải pháp mà Bộ đã và sẽ triển khai hoặc là tham mưu với cấp có thẩm quyền.
Để đảm bảo rằng mọi vi phạm trong quản lý trật tự xây dựng đều được phát hiện kịp thời và xử lý nghiêm.
Đối với cái việc này thì trong thời gian tới, Bộ Xây dựng sẽ tập trung hoàn thiện pháp luật về cái xử phạt vi phạm hành chính.
Trong quy hoạch rồi trong hoạt động đầu tư xây dựng để mà xử lý các hành vi vi phạm trật tự xây dựng.
Tăng cường trách nhiệm của địa phương để mà trong công tác quản lý địa bàn, quản lý trật tự xây dựng.
Cũng như là tăng cường công tác thanh tra kiểm tra, rồi xử lý nghiêm cán bộ công chức có thẩm quyền để xảy ra vi phạm mà không xử lý.
Cũng như là xử lý không kịp thời, không triệt để.
Giải đáp câu hỏi đại biểu Quốc hội về những khó khăn của thị trường bất động sản tại Việt Nam thời gian tới.
Bộ trưởng Nguyễn Thanh Nghị cho biết sẽ thực hiện đồng bộ, quyết liệt, trách nhiệm các giải pháp của chính phủ.
Thủ tướng Chính phủ đề ra như tiếp tục tạo điều kiện cho vay lĩnh vực bất động sản theo đúng quy định pháp luật.
Ưu tiên cho vay dự án nhà ở xã hội cho công nhân, nhà ở có giá phù hợp với đối tượng thu nhập thấp.
Tháo gỡ những khó khăn vướng mắt của các dự án đang triển khai để tạo nguồn cung cho thị trường.
Cũng trong phiên chất vấn chiều nay, Bộ trưởng Bộ Kế hoạch và Đầu tư, Bộ trưởng Bộ Giao thông Vận tải.
Thống đốc Ngân hàng Nhà nước Việt Nam đã trả lời làm rõ thêm những vấn đề đại biểu Quốc hội nêu có liên quan đến ngành, lĩnh vực quản lý.
Sáng nay, Đại tướng Tô Lâm, Bộ trưởng Bộ Công an đã tiếp ngài Ian Frew.
Đại sứ đặc mệnh toàn quyền Liên hiệp Vương quốc Anh và Bắc Ireland tại Việt Nam.
Nhân dịp bắt đầu nhiệm kỳ công tác tại Việt Nam.
Chào mừng ngài Ian Frew sang nhận nhiệm kỳ công tác mới tại Việt Nam.
Bộ trưởng Tô Lâm nêu rõ, quan hệ Việt Nam Anh đang ngày càng phát triển mạnh mẽ, tăng cường lòng tin chính trị.
Hướng đến làm sâu sắc nội hàm quan hệ đối tác chiến lược, nhất là trong dịp kỷ niệm 50 năm thiết lập quan hệ ngoại giao.
Cùng với đó, quan hệ hợp tác giữa Bộ Công an Việt Nam và các cơ quan thực thi pháp luật Vương quốc Anh.
Ngày càng được thắt chặt trên các lĩnh vực an ninh, phòng chống tội phạm.
Để thúc đẩy hợp tác trong thời gian tới, Bộ trưởng Tô Lâm đề nghị Việt Nam và Vương quốc Anh tiếp tục ủng hộ lẫn nhau trên các diễn đàn đa phương.
Nhất là các tổ chức của Liên Hợp Quốc, tiếp tục duy trì, triển khai hoạt động trao đổi đoàn các cấp.
Trao đổi chia sẻ kinh nghiệm công tác, thông tin nghiệp vụ, phối hợp điều tra trên các lĩnh vực phòng chống tội phạm.
Triển khai hiệu quả các văn bản hợp tác đã ký kết, xúc tiến đàm phán và ký kết hiệp định về dẫn độ tội phạm.
Để hoàn thiện hành lang pháp lý, tạo điều kiện thuận lợi cho các hoạt động hợp tác trong thời gian tới.
Trân trọng cảm ơn Bộ trưởng Tô Lâm đã dành thời gian tiếp.
Ngài Ian Frew khẳng định trên cương vị công tác của mình sẽ nỗ lực vun đắp cho sự phát triển quan hệ hợp tác tốt đẹp giữa Vương quốc Anh và Việt Nam.
Đồng thời ủng hộ làm cầu nối mở rộng quan hệ hợp tác hiệu quả hơn nữa giữa Bộ Công an Việt Nam.
Với các cơ quan thực thi pháp luật của Vương quốc Anh để đảm bảo vững chắc an ninh quốc gia, sự phồn vinh ở mỗi nước và vì lợi ích nhân dân hai nước.
Sáng nay tại Hà Nội, Bộ Công an tổ chức lễ hưởng ứng Ngày Pháp luật nước Cộng hòa xã hội Chủ nghĩa Việt Nam năm 2022.
Và tổng kết 10 năm thực hiện luật phổ biến giáo dục pháp luật trong công an nhân dân.
Buổi lễ được tổ chức trực tuyến từ hội trường lớn Bộ Công an đến hội trường công an các tỉnh thành phố trực thuộc Trung ương.
Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị.
Bí thư Đảng ủy Công an Trung ương, Bộ trưởng Bộ Công an chủ trì buổi lễ.
Tham dự buổi lễ còn có Trung tướng Lê Quốc Hùng, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an.
Phát biểu khai mạc buổi lễ, Bộ trưởng Tô Lâm nhấn mạnh vai trò, ý nghĩa, tầm quan trọng của việc thực hiện luật phổ biến giáo dục pháp luật.
Và triển khai hưởng ứng Ngày Pháp luật Việt Nam trong Công an Nhân dân.
Bộ trưởng khẳng định Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an luôn coi trọng, quan tâm đặc biệt đến công tác này.
Đã luôn đồng hành giúp đỡ, hỗ trợ lực lượng công an nhân dân trong công tác xây dựng, hoàn thiện, tổ chức thi hành pháp luật và triển khai hưởng ứng Ngày pháp luật Việt Nam.
Trong thời gian tới, Bộ trưởng Tô Lâm yêu cầu cấp ủy, thủ trưởng công an đơn vị địa phương chịu trách nhiệm chính trong lãnh đạo.
Chỉ đạo, tổ chức tốt công tác nghiên cứu xây dựng văn bản quy phạm pháp luật về an ninh trật tự, bảo đảm tính thống nhất đồng bộ.
Bám sát, thể chế hóa đầy đủ kịp thời chủ trương đường lối của Đảng về nhiệm vụ bảo vệ an ninh quốc gia, bảo đảm trật tự an toàn xã hội.
Đấu tranh phòng chống tội phạm, vi phạm pháp luật và xây dựng lực lượng công an nhân dân trong sạch vững mạnh.
Nâng cao chất lượng xây dựng pháp luật gắn với nâng cao hiệu lực hiệu quả chỉ đạo, điều hành, tổ chức thực hiện pháp luật về an ninh trật tự.
Đề cao kỷ luật kỷ cương, phân công rõ trách nhiệm của từng đơn vị cá nhân trong xây dựng văn bản quy phạm pháp luật.
Nghiêm túc khắc phục tình trạng chậm nợ ban hành văn bản quy phạm pháp luật, tăng cường phối hợp tranh thủ sự quan tâm giúp đỡ của các bộ ban ngành.
Chính quyền, đoàn đại biểu Quốc hội các địa phương, các tổ chức chính trị xã hội trong công tác xây dựng hoàn thiện pháp luật về an ninh và trật tự.
Bên cạnh đó, Bộ trưởng Tô Lâm cũng nhấn mạnh việc đẩy mạnh ứng dụng công nghệ thông tin, trí tuệ nhân tạo.
Tận dụng các tiện ích của mạng xã hội, viễn thông trong công tác phổ biến giáo dục pháp luật.
Chú trọng nâng cao hiệu quả công tác tổ chức triển khai thực hiện và công tác theo dõi, đánh giá tình hình thi hành pháp luật trong công an nhân dân.
Tiếp tục đổi mới nội dung, đa dạng hóa các hoạt động hưởng ứng Ngày Pháp luật Việt Nam, bảo đảm tiết kiệm, thiết thực, hiệu quả.
Để việc hưởng ứng Ngày pháp luật Việt Nam trở thành công việc thường xuyên, liên tục, lâu dài là trách nhiệm của công an các đơn vị địa phương và của từng cán bộ chiến sĩ.
Tại buổi lễ, đại diện lãnh đạo Cục Pháp chế và Cải cách Hành chính Tư pháp đã trình bày báo cáo kết quả thực hiện Ngày Pháp luật Việt Nam.
Và tổng kết 10 năm thực hiện luật phổ biến giáo dục pháp luật trong Công an Nhân dân.
Đại diện lãnh đạo công an các đơn vị địa phương tham luận về việc triển khai thực hiện ngày pháp luật và tổng kết 10 năm thực hiện luật phổ biến giáo dục pháp luật trong công an nhân dân.
Qua 10 năm triển khai thi hành luật và hưởng ứng ngày pháp luật trong Công an Nhân dân, chất lượng hiệu quả công tác xây dựng, tổ chức thi hành pháp luật về an ninh trật tự được nâng lên rõ rệt và đạt được nhiều kết quả nổi bật.

Cũng trong sáng nay, đoàn công tác của Thứ trưởng Nguyễn Duy Ngọc đã khảo sát, kiểm tra công tác tại Công an phường Phú Trinh, thành phố Phan Thiết để nắm bắt những khó khăn vướng mắc tại cơ sở trong triển khai thực hiện các mặt công tác công an, đặc biệt là trong triển khai thực hiện dự án cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư, dự án sản xuất, quản lý cấp căn cước công dân và đề án 06 của Chính phủ.
Tòa án Nhân dân tỉnh Long An đã tuyên án phiên xét xử phúc thẩm đối với Lê Tùng Vân và đồng phạm trong vụ án xảy ra tại Tịnh Thất Bồng Lai.
Các bị cáo bị xét xử về tội lợi dụng quyền tự do dân chủ, xâm phạm lợi ích, quyền lợi ích hợp pháp của tổ chức cá nhân.
Hội đồng xét xử nhận định hành vi của các bị cáo nghiêm trọng, cần cách ly khỏi xã hội.
Vì thế, tòa bác kháng cáo, tuyên phạt bị cáo Lê Tùng Vân 5 năm tù, các bị cáo Lê Thanh Hoàn Nguyên, Lê Thanh.
Nhất Nguyên, Lê Thanh Trùng Dương cùng bị tuyên phạt 4 năm tù.
Bị cáo Lê Thanh Nhị Nguyên bị tuyên phạt 3 năm 6 tháng tù.
Còn bị cáo Cao Thị Cúc bị tuyên phạt 3 năm tù.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Quy Nhơn, tỉnh Bình Định vừa thực hiện lệnh bắt khẩn cấp.
Đối tượng Nguyễn Hoàng Minh, trú tại tp hcm để điều tra làm rõ về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Theo thông tin điều tra ban đầu, một phụ nữ trú tại phường Hải Cảng, thành phố Quy Nhơn đã thông qua mạng xã hội.
Để tìm người xem bói, giải hạn cầu vận may.
Biết điều đó, Minh cùng với một đối tượng khác yêu cầu nạn nhân phải bỏ ra số tiền 2,2 tỷ đồng.
Để thỉnh một bức tranh hình Đức Phật được vẽ bằng tay, có phù phép thần chú bằng hóa giải vận hạn.
Nạn nhân sau đó đã chuyển cho đối tượng 2,2 tỷ đồng.
Sự việc sau đó được gia đình nạn nhân phát hiện và trình báo cơ quan công an.
Tòa án Nhân dân tỉnh Quảng Nam vừa xét xử sơ thẩm, tuyên phạt 21 năm tù đối với hai bị cáo.
Là Huỳnh Tấn Vĩ và Hoàng Văn Ngọc cùng trú tại thành phố Đà Nẵng, là giám đốc công ty cổ phần Nhất Thành Nam.
Về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Theo cáo trạng, Vĩ và Ngọc biết thửa đất có diện tích hơn 4.000 m2 là đất trồng cây lâu năm.
Tuy nhiên, hai đối tượng đã câu kết với nhau, tự đặt tên là dự án Coco Green Home.
Đưa ra các thông tin gian dối để các bị hại tin tưởng, ký hợp đồng đặt cọc để bán đất nền.
Từ tháng 8 năm 2018 đến tháng 9 năm 2019, Vĩ và Ngọc đã lừa đảo chiếm đoạt của 37 bị hại.
Số tiền hơn 18,8 tỷ đồng, trong đó Vĩ chiếm đoạt 10,5 tỷ chưa trả cho các bị hại.
Còn Ngọc đã thanh lý và đền bù cho một số người mua đất với tổng số tiền là gần 8,5 tỷ đồng.
Tòa nhân dân tỉnh Quảng Nam đã tuyên phạt bị cáo Huỳnh Tấn Vĩ 14 năm tù.
Và bị cáo Hoàng Văn Ngọc 7 năm tù về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Ngày hôm nay, Công an huyện Bù Đốp, tỉnh Bình Phước cho biết vừa bắt quả tang hai đối tượng.
Là Lê Thanh Hải và Nguyễn Tấn Thắng cùng chú tại Bình Thuận đang vận chuyển 180 kg pháo trái phép.
Vào dạng sáng cùng ngày, nhận được tin báo từ quần chúng nhân dân.
Đội cảnh sát điều tra tội phạm về kinh tế và chức vụ công an huyện Bù Đốp.
Phối hợp với đội cảnh sát giao thông công an huyện Bù Đốp và công an thị trấn Thanh Bình.
Phát hiện hai đối tượng điều khiển xe ô tô 7 chỗ có dấu hiệu khả nghi nên tiến hành dừng xe kiểm tra.
thì phát hiện bên trong xe có 180 kg pháo.
Hiện vụ việc đang được công an huyện Bù Đốp tiếp tục điều tra làm rõ.